Thời gian qua, nhờ thực hiện có hiệu quả các chương trình đề án quan trọng của chính phủ.
Nên đời sống đồng bào dân tộc thiểu số và nhân dân ở các xã vùng đặc biệt khó khăn của tỉnh Cà Mau.
Đã được cải thiện theo chiều hướng tích cực.
Tính đến cuối năm 2016, toàn tỉnh Cà Mau đã xây dựng được hơn 12.000 nhà ở cho hộ dân tộc thiểu số nghèo.
Hỗ trợ 47 khu đất ở với tổng diện tích hơn 879 hectare.
Hộ đồng bào dân tộc Khmer nghèo khác tại địa phương được hỗ trợ đất ở, đất sản xuất.
Chính quyền tỉnh Cà Mau còn thực hiện nhiều dự án tái định cư.
Ở các huyện ven biển, các xã bãi ngang hỗ trợ người dân vay vốn ưu đãi lãi suất thấp.
Giúp bà con an cư lạc nghiệp và có thu nhập chính đáng thường xuyên.
Nhờ thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp cộng với tăng cường đầu tư kết cấu hạ tầng.
Nên đến nay 100% xã vùng dân tộc thiểu số, xã 135 đặc biệt khó khăn đã có đường ô tô đến tận trung tâm xã.
Xã có lớp mẫu giáo, trường tiểu học, trung học cơ sở, trường phổ thông dân tộc bán chú, nội chú, trạm y tế.
Tỷ lệ lao động không có việc làm giảm từ 6,6% xuống còn 5,4.
Số hộ nghèo các xã đặc biệt khó khăn theo chương trình 135 và các xã thuộc bãi ngang ven biển giảm bình quân 4% trên năm.